Nghị quyết 55 về năng lượng của Bộ Chính trị đặt mục tiêu phát triển năng lượng quốc gia ổn định.
Cung cấp đủ nhu cầu năng lượng, trong đó phát triển điện than ở mức hợp lý.
Ưu tiên tổ máy công suất lớn và sẽ sớm nâng cấp công nghệ ở các nhà máy điện than hiện có.
Đến năm 2030, sản lượng điện đạt khoảng từ 550 đến 600 tỷ kwh.
Năng lượng tái tạo chiếm 20% công suất toàn hệ thống điện và tăng lên 30% vào năm 2045.
Tiết kiệm năng lượng tăng tương ứng từ 7% lên 14.
Phát triển năng lượng gắn với thực thi chính sách bảo vệ môi trường.
Nhằm đạt mục tiêu giảm phát thải khí nhà kính, thúc đẩy kinh tế tuần hoàn và phát triển bền vững.